Tại trụ sở Chính phủ, tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ đã họp về đôn đốc kiểm tra tình hình triển khai các nhiệm vụ của các bộ ngành liên quan đến xây dựng chính phủ điện tử và cải cách thủ tục hành chính.
Theo báo cáo, hệ thống trục liên thông văn bản quốc gia phục vụ gửi nhận văn bản điện tử giữa các cơ quan trong hệ thống hành chính nhà nước đã phát huy hiệu quả bước đầu.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cho biết, sau khi trục liên thông văn bản quốc gia khai trương, đến nay đã có trên 1,3 triệu văn bản.
Cổng điện tử quốc gia đã có trên 65.000 tài khoản, 17 triệu lượt truy cập, 1,9 triệu tài liệu, hồ sơ được xử lý trên cổng.
Bên cạnh những kết quả như trên, trong triển khai nhiệm vụ chính phủ điện tử vẫn còn một số tồn tại, hạn chế như chưa hoàn thành các văn bản quy phạm pháp luật, làm khung thể chế cho triển khai chính phủ điện tử.
Nhiều bộ ban ngành địa phương chưa có nền tảng tích hợp chia sẻ dữ liệu, chưa có nền tảng thanh toán điện tử cho phép dịch vụ công.
Một bộ phận cán bộ công chức viên chức chưa có ý thức thay đổi thói quen, vẫn ưu tiên thực hiện theo các phương thức truyền thống.
Tại cuộc họp, Bộ trưởng Mai Tiến Dũng nhấn mạnh tinh thần tiếp tục cải cách hành chính mạnh mẽ, cắt giảm các điều kiện thủ tục kinh doanh để tạo thuận lợi hơn cho người dân, doanh nghiệp.
Đối với các nhiệm vụ chưa hoàn thành, các bộ ngành cần thể hiện tinh thần quyết tâm, quyết liệt thực hiện, có lộ trình, mốc thời gian hoàn thành cụ thể.
Những vấn đề khó khăn vướng mắc cần tổng hợp, báo cáo kịp thời để tìm giải pháp tháo gỡ.